Chiều ngày 24 tháng 4, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong đã chủ trì cuộc họp về tình hình kinh tế xã hội.
Quý I và phương hướng quý 2 năm 2020 và nghe báo cáo tiến độ thực hiện 46 chương trình đề án.
Theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10.
Phát biểu kết luận tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết, dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Kéo dài, nhưng thành phố Hồ Chí Minh đã đạt kết quả tích cực trong việc phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, thành phố lại đối mặt với nhiều khó khăn về kinh tế.
Dự báo trong quý 2, nền kinh tế của thành phố bị ảnh hưởng rất nặng nề.
Bước sang quý 2, đơn hàng của các doanh nghiệp bị trì hoãn và giảm nhiều.
Bên cạnh đó, dịch vụ gia tăng của kinh tế chiếm đến 60,6% tỷ trọng kinh tế của thành phố.
Nhưng trong quý I đã giảm đến 1,23%, ảnh hưởng rất lớn đến sự phát triển kinh tế chung trên địa bàn.
Do đó sang quý 2, tp hcm sẽ chuyển từ giai đoạn phòng chống dịch sang giai đoạn mới.
Thực hiện nhiệm vụ kép ngăn chặn dịch bệnh và phấn đấu thực hiện nhiệm vụ kinh tế đạt kết quả cao.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ từng bước nới lỏng các hoạt động kinh doanh và hỗ trợ doanh nghiệp để vực dậy nền kinh tế thành phố.